Tại Đà Nẵng, Trung tâm Truyền thông Quốc tế phục vụ Đại hội Thể thao Bãi biển châu Á lần thứ 5 đã chính thức khai trương.
Với sự chứng kiến của hàng trăm nhà báo Việt Nam và quốc tế tham gia tác nghiệp tại đại hội.
Trung tâm Truyền thông Quốc tế ABG năm 2016 bao gồm Trung tâm Truyền hình Quốc tế và Trung tâm Báo chí chính đặt tại khách sạn Trường Sơn Tùng.
Số 256 đường Võ Nguyên Giáp, thành phố Đà Nẵng sẽ hoạt động đến hết ngày 3 tháng 10.
Trung tâm được trang bị 6 màn hình lớn giúp các phóng viên có thể theo dõi trực tiếp diễn biến các môn thi đấu.
Đường truyền Internet trong nước và quốc tế với tốc độ 50 MB trên giây có thể phục vụ cùng lúc gần 200 phóng viên tác nghiệp.
Ngoài trung tâm báo chí chính còn có 3 trung tâm báo chí phụ để phục vụ tác nghiệp cho báo chí và cung cấp hình ảnh cho các hãng truyền hình có bản quyền.
Cũng như cung cấp hình ảnh tuyên truyền cho các kênh sóng của Đài Truyền hình Việt Nam.
Để tạo mọi điều kiện tác nghiệp cho báo chí, ban tổ chức đã chọn Leon là khách sạn báo chí đặt ngay gần các điểm thi đấu.
ABG 5 đã thu hút sự quan tâm của tất cả các hãng truyền thông lớn và các cơ quan báo chí chuyên thể thao của châu lục và thế giới.
Có khoảng 600 phóng viên trong nước và quốc tế đã tham dự tác nghiệp tại đại hội thể thao lớn của châu Á này.